Tình hình hạn hán xâm nhập mặn gây rất nhiều khó khăn trong sản xuất nông nghiệp, nông dân phải gánh chịu nhiều thiệt hại.
Tuy nhiên đối với người trồng khóm hay còn gọi là dứa, vùng bị nhiễm phèn, nhiễm mặn ở Hậu Giang thì rất phấn khởi vì trúng mùa được giá.
Thời điểm này, nông dân vùng chuyên canh trồng dứa Cầu Đúc đang vào mùa thu hoạch.
Đây là một trong 10 mặt hàng nông sản chủ lực của Hậu Giang đã có nhãn hiệu, tham gia thị trường khá tốt.
Hiện thương lái thu mua dứa loại 1 từ 1 kg một trái trở lên tại dãy có giá từ 10 đến 11 đồng một trái.
Còn các tiểu thương bán lẻ tại chợ thì giao động từ 15 đến 18 đồng một trái.
Với mức giá này, người trồng dứa có thể đạt mức lợi nhuận từ 60 đến 70 triệu đồng một hectare trên một năm.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, hiện có hơn 1.600 hectare trồng dứa Cầu Đúc, tập trung nhiều ở các xã ven của huyện Long Mỹ và thành phố Vị Thanh.
Những năm gần đây, thị trường tiêu thụ dứa rất thuận lợi và giá bán ổn định ở.
Mức cao nên người trồng dứa có nguồn thu nhập khá ổn định.